Nhắc lại cái truyền thống đấy để làm sao cho con, cho cháu, các cái thế hệ sau mình biết được và tiếp nối cái truyền thống anh hùng ấy.
Truyền thống anh hùng của một thủ đô anh hùng, của một đất nước anh hùng.
Đồng chí ơi, chúng ta không biết năm sau có gặp lại nhau được nữa không?
Tuổi này rồi, liệu ai còn, ai mất?
Nhưng đến bây giờ hay mãi mãi về sau trong tim tôi và các đồng chí.
Mãi mãi hát chung một câu thề.
Năm đã trôi qua, những người lính năm xưa dù ở cương vị nào.
Vẫn luôn tự hào khắc ghi những giờ phút hào hùng năm ấy.
Và họ không quên kể lại cho con cháu, cho thế hệ sau.
Những câu chuyện lịch sử hào hùng của dân tộc.
Hôm nay ngày 9 tháng 10, Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo.
Thông báo nội dung của Hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC 2017.
Diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 10.
Tại Hội An, Quảng Nam.
Dự kiến tham dự hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC và các hội nghị liên quan.
Sẽ có khoảng 300 đại biểu quốc tế và trong nước.
Trong đó bao gồm các bộ trưởng tài chính, lãnh đạo cơ quan tài chính.
Và lãnh đạo ngân hàng trung ương của 21 nền kinh tế thành viên trong khu vực.
Lãnh đạo cấp cao của các tổ chức tài chính quốc tế.
Tại hội nghị, các bộ trưởng tài chính sẽ thảo luận về tình hình kinh tế.
Và tài chính vĩ mô toàn cầu và khu vực.
Xem xét kết quả tiến trình hợp tác tài chính.
Về bốn chủ đề ưu tiên trong năm.
Cập nhật tình hình triển khai kế hoạch hành động Cebu.
Và thảo luận các vấn đề quan tâm khác.
Bốn chủ đề ưu tiên được thảo luận đó là.
Đầu tư dài hạn cho cơ sở hạ tầng.
Xói mòn cơ sở thuế và dịch chuyển lợi nhuận.
Tài chính và bảo hiểm rủi ro thiên tai.
Tài chính bao trùm.
Kết quả của Hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC.
Sẽ được báo cáo lên Ủy ban Quốc gia APEC hai nghìn.
Để chuẩn bị nội dung cho hội nghị cấp cao APEC vào tháng 11 năm 2017.
Chiều nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt.
Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường cán bộ chiến sĩ.
Phục vụ cho tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.
Diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt.
Công an thành phố Hà Nội đã quán triệt.
Tất cả những nội dung kế hoạch, phương án.
Về công tác đón dẫn đoàn đối với cán bộ chiến sĩ.
Được tăng cường vào thành phố Đà Nẵng làm nhiệm vụ.
Tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn mười.
Sẽ diễn ra từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11.
Dự kiến lãnh đạo của 21 nền kinh tế thành viên APEC.
Và khoảng 10 đại biểu trong và ngoài nước tham dự.
Để phục vụ hiệu quả công tác đón.
Dẫn các đoàn đại biểu tham dự tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an thành phố Hà Nội.
Tăng cường 100 cán bộ chiến sĩ.
Bên cạnh đó, những phương tiện hiện đại.
Gồm ô tô, mô tô dẫn đoàn thế hệ mới nhất.
Cũng được bổ sung trang cấp.
Tất cả quân số phương tiện.
Được phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Tăng cường cho Cục Cảnh sát Giao thông.
Bộ Công an, đơn vị chủ trì đón dẫn.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Sáng nay ngày 9 tháng 10.
Phiên tòa xét xử bị cáo Châu Thị Thu Nga.
Và các đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được tiếp tục với phần tranh tụng.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân.
Thành phố Hà Nội giữ quyền công tố.
Tại phiên tòa đã đọc bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Trong đó, bị cáo Châu Thị Thu Nga.
Đã bị đề nghị mức án tù chung thân.
Theo đại diện Viện Kiểm sát.
Trong vụ án này, bị cáo Châu Thị Thu Nga.
Là người chủ mưu, chỉ đạo.
Các bị cáo khác thực hiện tội phạm.
Và là người sử dụng hưởng lợi toàn bộ.
Số tiền chiếm đoạt được.
Vì vậy, cần áp dụng hình phạt thật nghiêm khắc.
Đối với bị cáo mới có tác dụng răn đe.
Giáo dục bị cáo và phòng ngừa chung.
Cụ thể, đại diện Viện Kiểm sát.
Đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt.
Bị cáo Châu Thị Thu Nga mức án tù chung thân.
Ngoài án phạt tù, Viện Kiểm sát.
Còn đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc.
Bị cáo Châu Thị Thu Nga phải bồi thường.
Cho các bị hại số tiền đã chiếm đoạt.
Trên 348 tỷ đồng.
Đồng thời đề nghị tiếp tục kê biên.
Số tài sản của công ty Housing Group.
Và của vợ chồng Châu Thị Thu Nga.
Mà cơ quan cảnh sát điều tra đã kê biên.
Để đảm bảo thi hành án.
Ngoài bị cáo Nga, các bị cáo.
Trong vụ án đều là người làm công ăn lương.
Không được hưởng lợi từ số tiền chiếm đoạt.
Trừ bị cáo Tình.
Các bị cáo này đều phạm tội lần đầu.
Có thái độ khai báo thành khẩn.
Nên Viện Kiểm sát coi đây là tình tiết.
Để đề nghị hội đồng xét xử xem xét.
Giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho các bị cáo.
Khi lượng hình. Viện kiểm sát.
Cũng đề nghị tòa không áp dụng hình phạt bổ sung.
Đối với các bị cáo.
Hôm nay, tại Công an tỉnh Kiên Giang.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Tổ chức hội nghị giao ban công tác.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
9 tháng đầu năm 2017.
Và cụm thi đua số 8 và số 9.
Thời gian qua, công an các đơn vị.
Trong cụm thi đua số 8 và số 9.
Đã có nhiều cố gắng, nỗ lực.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Góp phần giữ vững an ninh.
Tự trên địa bàn. Phát huy kết quả đó.
Trong thời gian tới, công an các địa phương.
Sẽ tập trung làm tốt công tác giáo dục.
Chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện có hiệu quả.
Các cuộc vận động do Bộ Công an phát động.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị.
Được giao trong thời kỳ mới.
Thực hiện nghiêm quy định của Bộ Công an.
Về các mặt công tác tổ chức cán bộ.
Nhất là quản lý sử dụng biên chế.
Đào tạo bồi dưỡng, quy hoạch.
Luân chuyển và bổ nhiệm cán bộ.
Trong phần tin quốc tế.
Thủ tướng Anh dự đoán lạc quan.
Về tiến trình Brexit.
Mỹ tăng cường an ninh cho giải Chicago Marathon.
Liên quan đến tiến trình Brexit.
Theo kế hoạch, trong hôm nay.
Thủ tướng Anh Theresa May sẽ có bài phát biểu.
Trước các nhà lập pháp nước này.
Giữa lúc chính giới Anh.
Đang chia rẽ về các cuộc thương lượng.
Rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Động thái diễn ra trong bối cảnh.
Vòng đàm phán thứ 5 diễn ra tại Bruxelles, Bỉ.
Theo thông báo văn phòng Thủ tướng Anh.
Trong bài phát biểu sắp tới tại Hạ viện.
Thủ tướng Theresa May sẽ hối thúc các bên.
Thể hiện sự linh hoạt trong việc tìm kiếm.
Một thỏa thuận Anh rời khỏi EU.
Bà cũng sẽ khẳng định một mối quan hệ đối tác.
Đặc biệt, sâu sắc và mới mẻ.
Giữa Anh và EU là mong muốn.
Và cũng là lời đề nghị của London.
Theo bà May, để đạt được mối quan hệ đối tác đó.
Đòi hỏi không chỉ khả năng lãnh đạo.
Và sự linh hoạt của Anh.
Mà còn cả từ phía 27 quốc gia thành viên EU.
Thủ tướng Anh cho rằng quả bóng.
Giờ đang ở phía sân của EU.
Đồng thời bày tỏ lạc quan rằng sẽ nhận được.
Những phản hồi tích cực từ EU.
Giải Chicago Marathon.
Một trong sáu giải chạy marathon lớn nhất thế giới.
Thu hút tới 45.000 người tham gia.
Đang diễn ra tại Mỹ.
Nhà chức trách nước này đã tăng cường.
Các biện pháp bảo đảm an ninh.
Trong suốt thời gian diễn ra giải.
Trong bối cảnh vụ xả súng đẫm máu.
Tại Las Vegas xảy ra vào hồi đầu tháng.
Theo giới chức Chicago.
Bang Illinois, một loạt các đơn vị cảnh sát địa phương.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cơ quan quản lý liên lạc khẩn cấp OEMC.
Đã chuyển trạng thái trực chiến.
Cục điều tra Liên bang Mỹ FBI.
Và Bộ An ninh Nội địa Mỹ.
Cũng huy động một lực lượng lớn.
Cùng các trang thiết bị chuyên dụng.
Để đảm bảo an ninh trong suốt sự kiện.
Lực lượng an ninh đã được triển khai.
Xung quanh khu vực thi đấu.
Và ngăn không cho các phương tiện.
Và người đi bộ tiến vào đường chạy.
Lực lượng cảnh sát cũng đã thiết lập.
Các chốt kiểm soát an ninh.
Và kiểm tra tất cả các túi sách.
Mang vào khu vực diễn ra giải đấu.
Ban tổ chức yêu cầu mọi thành viên tham dự.
Và tình nguyện viên phải đóng đồ dùng cá nhân.
Trong một túi nhựa trong suốt.
Các đối tác liên bang của chúng tôi.
Cùng lực lượng cảnh sát, cứu hỏa.
OEMC và nhân viên y tế.
Đã được huy động và bảo đảm chắc rằng.
Mọi lực lượng đã ở trạng thái sẵn sàng.
Và cảnh giác cao độ.
Mọi yếu tố cần thiết từ trang thiết bị.
Đến lực lượng an ninh đã vào vị trí.
Và mọi người đều nhận thức rõ vai trò trách nhiệm của mình.
Chúng tôi đã huấn luyện tất cả các tình huống.
Có thể xảy ra trong một sự kiện như vậy.
Do đó mọi người có thể yên tâm.
Dõi theo giải marathon năm nay.
Cơ quan cảnh sát Chicago cũng đã huy động
Cảnh sát mặc thường phục tuần tra.
Xung quanh khu vực thi đấu.
Và triển khai chó nghiệp vụ phát hiện bom.
Một số máy bay trực thăng cũng được huy động.
Để giám sát quanh khu vực diễn ra sự kiện.
Mới đây, giới chức Tây Ban Nha đã tiến hành.
Thu giữ 3,8 tấn cocaine.
Được giấu trên một chiếc tàu kéo.
Tại khu vực quần đảo Canary.
Trên biển Đại Tây Dương, cách lãnh thổ Maroc.
Khoảng 100 km về phía tây.
Vụ thu giữ nằm trong một chiến dịch.
Chống ma túy quốc tế quy mô lớn.
Được thực hiện tại khu vực ngoài khơi Đại Tây Dương.
Truyền thông Tây Ban Nha cho biết.
Số cocaine bị tịch thu có trị giá ước tính.
lên tới hơn 200 triệu euro.
Con tàu cùng thủy thủ đoàn.
Được cho là xuất phát từ Colombia.
Bị lực lượng chức năng chặn lại.
Tại khu vực quần đảo Canary.
và được lai dắt về cảng Cadiz của Tây Ban Nha.
Để tiến hành khám xét.
Hiện toàn bộ thủy thủ đoàn trên con tàu.
Đã bị bắt giữ để phục vụ điều tra.
Theo một báo cáo gần đây của Văn phòng Liên Hợp Quốc.
Về ma túy và tội phạm.
Trong thập kỷ vừa qua.
Hoạt động buôn bán ma túy đã phát triển không ngừng.
Và vận chuyển bằng nhiều con đường khác nhau.
Trong đó con đường từ Trung Mỹ sang châu Âu thường là qua các nước.
Tây Phi và sau đó là Bắc Phi. Các nhà nghiên cứu Mỹ đã thiết kế thành công.
Một loại băng y tế có khả năng.
Làm lành vết thương trên da.
Nhanh gấp 3 lần so với băng y tế thông thường.
Sự khác biệt của loại băng y tế vừa được phát triển.
Đó là băng bao gồm.
Các sợi dẫn điện được nạp thuốc kháng sinh.
Chất tăng trưởng tái tạo mô, thuốc giảm đau.
Và các loại thuốc khác.
Một vi điều khiển có kích cỡ ngang bằng một con tem.
Phụ trách việc kiểm soát thuốc được đưa vào cơ thể.
Thông qua điện thoại thông minh.
Các nhà nghiên cứu cho hay trong tương lai.
Loại bông băng này sẽ rất hữu dụng.
Trong việc chữa trị cho các thương binh ở chiến trường.
Những thông tin quốc tế vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình thời sự.
Của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.